Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2019 của ngành thanh tra.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
6 tháng đầu năm 2019, ngành thanh tra đã triển khai gần 4.000 cuộc thanh tra hành chính.
Và gần 85 cuộc thanh tra kiểm tra chuyên ngành, phát hiện vi phạm khoảng 50 tỷ đồng, 1.004 ha đất.
Tuy nhiên, tỷ lệ xử lý sai phạm về đất đai còn thấp, chưa đạt yêu cầu đề ra.
Tỷ lệ khiếu kiện vượt cấp đông người vẫn diễn ra dù thẩm quyền trên 90% thuộc thẩm quyền giải quyết tại địa phương.
Bởi vì qua thực tế tôi thấy là có 96% cái đơn thư trên này là không thuộc thẩm quyền các bộ ngành trung ương.
Chủ yếu là thuộc thẩm quyền ở các địa phương.
Nhưng bởi vì ở các địa phương là còn hình thức trong việc tiếp dân và hình thức trong việc giải quyết các báo cáo.
Ở chỗ là chỉ quan tâm đến hết trình tự thủ tục thẩm quyền nhưng chưa quan tâm đến bản chất vụ việc đó.
Người dân ở đây người ta bị thiệt thòi ở chỗ nào? Doanh nghiệp bị thiệt thòi chỗ nào?
Và lợi ích nhà nước ở đây có bị xâm phạm không?
Cho nên phải cân bằng các cái lợi ích, bảo đảm hài hòa.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình ghi nhận.
Biểu dương sự cố gắng của ngành thanh tra trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế.
Mà ngành thanh tra cần phải lưu ý khắc phục.
Về nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị.
Bên cạnh các nhiệm vụ của ngành, các thanh tra cần có quyết tâm giải quyết rứt điểm.
Các vụ việc sai phạm tránh để kéo dài.
Kết luận thanh tra phải đảm bảo tính chính xác, khách quan, đúng sự thật, đúng bản chất vụ việc, đúng pháp luật.
Không để kéo dài, là cái kéo dài để có cái ý là đối tượng thanh tra có thời gian đối phó.
Hợp thức hóa, che đậy cái sự thật.
Vi phạm vào thời điểm nào là xác định vào thời điểm đó.
Chứ không thể kéo dài năm sau rồi bảo là khắc phục rồi.
Mà cái khắc phục đó ai xác nhận là khắc phục?
Lại là căn cứ vào báo cáo của đối tượng thanh tra đã được khắc phục.
Ai đảm bảo cái sự chính xác đấy?
Chỉ phải dứt khoát cái này là phải chấn chỉnh.
Bên cạnh đó, ngành thanh tra cần thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng ngừa tham nhũng.
Theo hướng đi vào thực chất, phát hiện và xử lý.
Kịp thời, nghiêm minh theo pháp luật đối với các hành vi vi phạm tham nhũng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Nhất là luật phòng chống tham nhũng năm 2018 và các văn bản hướng dẫn thi hành.